Mới đây tại Thái Nguyên đã diễn ra lễ khai mạc tuần lễ văn hóa Malaysia, Indonesia, Việt Nam.
Đây là một trong những hoạt động giao lưu, kết nối văn hóa giữa các dân tộc của các quốc gia trong cộng đồng khối các nước ASEAN.
Tham gia hoạt động tại Thái Nguyên có các đoàn đến từ Malaysia, Indonesia.
Trong đó có công chúa Azizak Iskandar, hoàng gia bang Pahang đến từ Malaysia.
Cùng với trên 30 nghệ nhân, nghệ sĩ thuộc dòng nghệ thuật dân gian truyền thống và nghệ nhân truyền thống theo đạo Hồi.
Đoàn Việt Nam có trên 50 nghệ nhân, nghệ sĩ đại diện cho các dân tộc thiểu số trong cả nước tham gia trình diễn nghệ thuật.
Biểu diễn và trải nghiệm các nghệ thuật dân gian.
Tuần lễ văn hóa gồm 18 hoạt động trải nghiệm và 7 chuyên đề trưng bày nghệ thuật.
Theo các chủ đề như Tham thẩu và hành trình con nước sông Cầu, văn hóa Malaysia, văn hóa Indonesia.
Sắc màu văn hóa Việt Nam.
Thông qua các hoạt động này sẽ giúp người xem cảm nhận sâu sắc hơn về văn hóa các nước.
Cũng như góp phần giữ gìn, phát huy giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc trong cộng đồng khối ASEAN.